Tại mảnh đất bình yên ấy, sự hiện diện của những đảng viên trẻ người dân tộc thiểu số đang viết nên nhiều câu chuyện ấm áp về tình đất, tình người Chiêm Hóa.
Với sức trẻ, lòng nhiệt huyết, gương mẫu trong việc nước, việc làng, họ được ví là những hạt giống đỏ cùng với các cấp ủy địa phương củng cố niềm tin yêu nơi lòng dân, chung sức làm nên sự đổi thay của cuộc sống chốn rẻo cao. Mình là một đảng viên trẻ, một cán bộ được điều động của tổ chức, phân công vào làm bí thư chi bộ.